Liên quan đến việc công ty trách nhiệm hữu hạn giày da Mỹ Phong Trà Vinh cắt giảm hơn 10.000 lao động.
Ubnd tỉnh Trà Vinh vừa tổ chức họp báo về tình hình giải quyết chế độ chính sách cho người lao động.
Và định hướng tạo việc làm mới cho số lao động bị cắt giảm.
Theo đó, đến sáng ngày 31 tháng 1 năm 2019, công ty trách nhiệm hữu hạn giày da Mỹ Phong đã thực hiện.
Xong việc chi trả các khoản tiền lương, tiền thưởng Tết, tiền lương ngừng việc đúng theo các quy định.
Của pháp luật, các ngành chức năng Trà Vinh đã thống kê được nhu cầu tuyển dụng lao động của các doanh nghiệp.
Trong tỉnh năm 2019 là khoảng 3.500 lao động, đồng thời qua trao đổi trực tiếp với các doanh nghiệp.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An biết được nhu cầu cần tuyển lao động.
Ngay sau dịp Tết Nguyên đán, khoảng 6.000 lao động, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Trà Vinh sẽ tổ chức.
Phiên giao dịch việc làm tại ba phân xưởng của công ty để giới thiệu người lao động vào làm việc.
Tại các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.